Trong ngày 30 Tết tại Hà Nội, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đã đi kiểm tra công tác trực Tết và chúc Tết tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Bệnh viện Phụ sản Trung ương và Bệnh viện Thanh Nhàn.
Tết Nguyên đán là dịp mà người lao động của nhiều ngành nghề được nghỉ ngơi, sum họp bên gia đình.
Thế nhưng với các cán bộ, nhân viên y tế, những ngày Tết lại hiếm khi được thảnh thơi và chuyện đón giao thừa trong bệnh viện đã trở nên rất bình thường.
Để động viên tinh thần các y bác sĩ cùng những bệnh nhân phải ở lại bệnh viện dịp Tết, trước thời khắc giao thừa, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến cùng đoàn công tác của Bộ Y tế đã tới thăm, kiểm tra công tác trực Tết và chúc Tết các y bác sĩ trực đêm giao thừa tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Bệnh viện Phụ sản Trung ương, Bệnh viện Thanh Nhàn.
Thăm các bệnh viện đa khoa rồi chuyên khoa thì họ đều thực hiện nghiêm cái chỉ thị của Bộ Y tế về sẵn sàng.
Lực lượng bác sĩ điều dưỡng và các kỹ thuật viên bố trí đủ để mà cấp cứu, cứu chữa bệnh nhân mới vào cũng như là bệnh nhân đang nằm viện.
Bộ trưởng Nguyễn Thị Kim Tiến chỉ đạo các bệnh viện trong dịp Tết cần cố gắng tối đa không để người bệnh phàn nàn, trang bị đầy đủ thuốc men, dược phẩm, bảo đảm luôn sẵn sàng cấp cứu người bệnh kịp thời.
Ngoài ra, do những ngày Tết không có đầy đủ nhân lực như ngày thường, các bệnh viện cần bố trí các ca trực hợp lý để có sự phối hợp tốt nhất.
Nhân dịp này, Bộ trưởng cũng đã thăm hỏi và tặng quà cho những bệnh nhân nặng phải ở lại bệnh viện điều trị và những em bé mới ra đời vào trước thời khắc giao thừa.